Chỉ vì mâu thuẫn nhỏ không đáng có mà gây án mạng, tại phiên tòa sơ thẩm vào sáng ngày hôm nay.
Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang đã tuyên phạt bị cáo Nguyễn Văn Miển, sinh năm 1990.
Trú tại xã Bình Hòa, huyện Châu Thành, 20 năm tù giam về tội giết người.
Đồng thời buộc bị cáo có trách nhiệm bồi thường cho gia đình bị hại số tiền 249 triệu đồng.
Theo cáo trạng vào ngày 9 tháng 5, sau khi uống rượu, Miển đạp xe đến trại chăn nuôi bò của anh Phó Văn Tới.
Để yêu cầu anh Tới bồi thường việc con chó của anh Tới cắn chết vịt của Miển.
Tuy nhiên anh Tới không có nhà, bị cáo gặp anh Hồ Văn Tú là người làm thuê cho anh Tới.
Giữa hai người xảy ra cự cãi, trong lúc xô xát, anh Tú bị Miển dùng dao đâm nhiều nhát vào người.
Mặc dù được đưa đi cấp cứu nhưng do vết thương quá nặng nên anh Tú đã tử vong.
Tưởng sẽ có cuộc sống ổn định, có một tương lai tươi sáng phía bên kia biên giới.
Một nhóm 5 người từ nhiều tỉnh thành phía Bắc do không đủ điều kiện xuất cảnh.
Đã rủ nhau liên hệ.
Với một đường dây tổ chức vượt biên trái phép, nhưng khi quá cảnh tại Campuchia.
Họ lại rơi vào đường dây tội phạm có tổ chức, bị tra tấn dã man, bị tống tiền gia đình.
Trong số 5 người này, một người đã thiệt mạng.
Bốn người may mắn trốn thoát trở về Việt Nam qua địa bàn huyện An Phú, tỉnh An Giang.
Đã hơn 10 ngày trôi qua kể từ cái đêm mọi người cùng nhau trốn chạy từ địa ngục trần gian trở về.
Nam thanh niên chú tỉnh Hải Dương vẫn chưa hết bàng hoàng.
Anh được một chủ tài khoản Facebook tên Binbo giới thiệu và hướng dẫn.
Vượt biên trái phép sang Đài Loan tìm việc làm với giá 6.500 đô la Mỹ một người.
Và khi xuất cảnh được chót lọt thì mới phải chi trả, nên anh và mọi người tin tưởng.
Theo sự hướng dẫn, mọi người vào nghỉ chân tại tòa nhà 3 tầng ở Campuchia.
Vừa bước vào phòng nghỉ thì bị hơn 10 người ập đến dùng súng, dao, gậy khống chế.
Trói chân tay rồi đánh đập và cướp hết tài sản trên người.
Họ tra tấn, lấy hai cái dao, họ lấy con dao họ gọt hoa quả ấy.
Họ đâm hai đùi.
Đấy, đâm hai đùi và dùng một cái vật cứng.
Đập hết ra sau lưng này, kín hết bả vai, bắt đầu là đốt cái bóng nhỏ.
Bắt là mình phải gọi ba người thân để cái số tiền là 300 triệu để gửi cho nó.
Riêng một nạn nhân sau khi tra tấn dã man, các đối tượng quay video gửi về gia đình.
Và buộc phải chuyển số tiền 500 triệu đồng.
Khi gia đình chưa kịp đáp ứng, bọn chúng đã đánh chết.
Do quá hoảng sợ, người thân của các nạn nhân còn lại đã chuyển gần 500 triệu đồng.
Nhưng các đối tượng vẫn không thả người.
Lợi dụng đêm tối và sơ hở của các đối tượng.
Các nạn nhân đã cởi trói, trốn chạy qua sông về Việt Nam.
Cầu cứu lực lượng chức năng.
Sau khi vụ việc xảy ra, thực hiện ý kiến chỉ đạo của lãnh đạo bộ.
Ban giám đốc công an tỉnh, thì các đơn vị nghiệp vụ của công an tỉnh.
Và của Bộ Công an là phối hợp với lực lượng chức năng ở biên giới.
Và công an Campuchia khẩn trương điều tra truy xét.
Đến ngày 30 tháng 8 năm 2000.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Giang đã khởi tố bắt tạm giam 5 đối tượng.
Có cái hành vi là tổ chức đưa 5 nạn nhân sang Campuchia là trái phép.
Đồng thời phối hợp với lực lượng chức năng ở Campuchia.
Bắt giữ nhiều đối tượng đã có hành vi tham gia bắt cóc, tống tiền, giết người.
Riêng các đối tượng phạm tội quay về Việt Nam lẫn trốn.
Chúng tôi đã xác định được.
Nên là tiếp tục là điều tra.
Truy xét là xử lý nghiêm để là góp phần răn đe và cảnh tỉnh chung.
Các đối tượng trong đường dây tổ chức cho người xuất cảnh trái phép là.
Trần Thiết Thoại sinh năm 1982, Huỳnh Thị Út sinh năm 1982.
Nguyễn Thanh Hoàng, Nguyễn Thanh Toàn cùng chú huyện An Phú, tỉnh An Giang.
Và Trương Văn Trung, chú huyện Yên Thành, tỉnh Nghệ An.
Vụ việc trên một lần nữa dóng lên hồi chuông cảnh báo người dân.
Cần nâng cao hơn nữa ý thức cảnh giác những lời mời gọi trên các trang mạng xã hội.
Kiểu việc nhẹ lương cao và giấc mộng đổi đời nơi xứ người để tránh tiền mất tật mang.
Khuyên mọi người có ý định là đi sang Cam là tốt nhất bỏ đi.
Không nên tin những cái lời mật ngọt ở trên mạng.
Bây giờ trường hợp của mình là nói chung là từ cõi chết trở về rồi.
Từ cõi chết trở về, xác định là chết, nó bịt mắt là xác định chết rồi.
Bịt mắt là nó bảo thẳng là bịt mắt là chốc xe kia nó đón, nó ý nó bán cho đội khác ấy.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai vừa ra quyết định.
Tạm giữ hình sự 22 đối tượng, trong đó có tổng giám đốc, trưởng phòng, kế toán, tổ trưởng.
Đối tượng đóng giả khách hàng mua bất động sản của công ty Lộc Phúc.
Có địa chỉ tại số 34 Tiền Giang, phường 2, quận Tân Bình, tp hcm.
Để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trước đó ngày 31 tháng 8, Phòng Cảnh sát Hình sự phối hợp với công an các đơn vị địa phương.
Bắt quả tang công ty Lộc Phúc đang mở sàn giao dịch bất động sản ảo.
Tại một bãi đất trống thuộc xã An Viễn, huyện Trảng Bom để lừa đảo chiếm đoạt tài sản của khách hàng.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng đã khống chế gần 190 đối tượng liên quan.
Trong đó có tổng giám đốc công ty cùng hơn 140 cán bộ nhân viên.
Đối tượng được công ty thuê đóng giả khách hàng và hơn 40 nạn nhân của công ty.
Đồng thời khám xét trụ sở công ty tại tp hcm, thu giữ nhiều vật chứng có liên quan.
Qua đấu tranh ban đầu, các đối tượng khai một lô đất nông nghiệp có giá khoảng vài trăm triệu đồng.
Nhưng công ty này đã tự vẽ lên dự án ma rồi giao bán với giá từ 2 đến 3 tỷ đồng.
Nhiều người có nhu cầu mua nhà ở tp hcm nhưng đã bị chúng lùa lên xe ô tô.
trở xuống tỉnh Đồng Nai ép xem đất và đặt cọc.
Được biết, số tiền thu lợi bất chính của công ty là khoảng 20 tỷ đồng mỗi tháng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai đang tích cực mở rộng điều tra.
Làm rõ hành vi vi phạm của từng đối tượng để củng cố hồ sơ và xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Kính thưa quý vị, chiều nay ngày 7 tháng 9, Tòa án Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đã tuyên án 12 bị cáo.
Trong đường dây tổ chức đánh bạc, tàn trữ trái phép vũ khí quân dụng do Bùi Tuấn Anh cầm đầu.
Đây là đường dây đánh bạc qua trang web cá cược ssv388.com và bóng88.com xảy ra vào năm 2021.
Theo cáo trạng, tháng 6 năm 2019, Bùi Anh Tuấn lấy tài khoản trên trang web cá cược.

Chia thành nhiều tài khoản khác nhau rồi giao cho các đại lý cấp dưới và con bạc để tổ chức đánh bạc.
Trên mạng internet dưới nhiều hình thức cá độ bóng đá, đá gà, sóc đĩa.
Theo quy ước, các con bạc sẽ chốt kết quả thắng thua vào thứ hai hàng tuần và chuyển tiền vào tài khoản ngân hàng.
Đại lý cấp dưới được Tuấn Anh trả hoa hồng 10%.
Từ tháng 6 năm 2019 đến khi bị bắt vào tháng 6 năm 2021, đối tượng này hưởng lợi từ số tiền đánh bạc là 240 triệu đồng.
Các đối tượng Trần Thế Vinh, Trần Thanh Xuân và chín bị cáo khác có vai trò giúp sức cho Tuấn Anh.
Xét thấy hành vi của các bị cáo đã xâm phạm đến trật tự công cộng, gây ảnh hưởng xấu đến trật tự an toàn xã hội.
Nên Tòa án Nhân dân tp Hcm đã tuyên phạt Tuấn Anh 6 năm tù vì tổ chức đánh bạc, 3 năm 6 tháng tù vì tàng trữ vũ khí quân dụng.
Trần Thế Vinh bị tuyên phạt 5 năm tù giam, 10 đối tượng còn lại chịu mức án từ 3 năm tù treo đến 3 năm tù giam.
Ngày 7 tháng 9, Công an quận Tân Phú, thành phố Hồ Chí Minh đang điều tra làm rõ vụ người đàn ông được cho cầm hung khí tấn công hai người phụ nữ.
Sau đó cố thủ trong nhà rồi tự sát.
Trước đó, chiều ngày 6 tháng 9, người dân sống tại hẻm 23 Nguyễn Hữu Tiến, phường Tây Thạnh, quận Tân Phú.
Nghe tiếng cự cãi tại một ngôi nhà trong hẻm.
Sau đó có hai người phụ nữ chạy ra ngoài với nhiều vết thương.
Trên người và một người đàn ông cầm hung khí đuổi theo phía sau.
Khi công an có mặt, người đàn ông này vào trong nhà cố thủ và tử vong, nghi do tự sát.
Hiện nguyên nhân vụ việc đang được công an điều tra, làm rõ.
Ngày 7 tháng 9, Công an phường Phú Thọ Hòa, quận Tân Phú, thành phố Hồ Chí Minh đang điều tra xác minh đơn trình báo.
Của người dân về việc bị nhóm đối tượng liên tục khủng bố tinh thần, ném đất đá vào nhà nhiều lần.
Theo chị Trần Thị Soạn, chủ cửa hàng vải trên đường Phú Thọ Hòa, quận Tân Phú.
Thời gian gần đây, gia đình chị liên tiếp bị các đối tượng lạ mặt đến ném đất đá chậu cây.
Chai lọ thủy tinh vào trước cửa nhà, đồng thời bị nhắn tin đe dọa.
Khiến vợ chồng chị và hai con nhỏ luôn trong tình trạng hoang mang lo sợ.
Trước đó từ ngày 12 đến ngày 15 tháng 8, một nhóm người đến cửa hàng vải.
Ép chồng chị Soạn ký vào giấy đồng ý lấy tài sản. Sau đó lấy đi khoảng 10 tấn vải sợi trị giá khoảng 1 tỷ đồng.
Toàn bộ những hành động trên đã được camera an ninh ghi lại.
Khi biết nhà chị Soạn còn một cửa hàng khác, các đối tượng định đến lấy vải tiếp.
Thì bị người dân phát hiện gọi báo công an phường đến ngăn chặn kịp thời.
Nạn nhân sau đó làm đơn đến trình báo công an phường Phú Thọ Hòa.
Theo chị Soạn, năm 2018, chị có vay nóng của tiệm cầm đồ 200 triệu đồng.
Từ đó đến nay, chị đã trả cả gốc và lãi khoảng 10 tỷ đồng cho khoản vay trên.
Tuy nhiên, các đối tượng vẫn tiếp tục uy hiếp gia đình chị để đòi tiền.
năm tháng bảy năm hai nghìn hai mươi ba
năm tháng bảy năm hai nghìn hai mươi ba
Bộ Công an phát đi thông tin cảnh báo về hoạt động mua bán sở hữu kỳ nghỉ du lịch.
Có nhiều chiêu thức để lừa đảo trục lợi.
Theo thông tin từ Bộ Công an, hoạt động mua bán sở hữu kỳ nghỉ du lịch.
Timeshare đã xuất hiện từ lâu và phổ biến trên thế giới.
Thời gian gần đây, mô hình này được triển khai tương đối phổ biến tại Việt Nam.
Trong quá trình hoạt động, một số công ty đã đưa ra nhiều chiêu thức để mời chào khách hàng.
Lợi dụng lòng tin, sự thiếu hiểu biết nhắm vào tâm lý thích được tặng quà của người dân.
Để lừa đảo trục lợi.
Mô hình sở hữu kỳ nghỉ du lịch là mô hình du lịch cung cấp dịch vụ mua trước quyền nghỉ dưỡng.
Tại một hoặc một số khách sạn, khu resort trong khoảng thời gian nhất định.
Thường là 7 ngày trên một năm, theo mùa hoặc liên tục trong nhiều năm.
Tùy theo thỏa thuận ký kết giữa các bên.
Cái điểm đó ở trên cái số điểm, thí dụ như là 30 điểm đó thì cộng lại á, mà nếu mà nó không mua á, mà mình đóng tiền mặt á, thì mình sẽ được 100 điểm. Nhưng mà mình nó trừ như.
Nó trừ luôn cái điểm mà chính thức của mình luôn là 85 điểm. Nó trừ luôn trên đó luôn. Rồi sau đó là trả tiền mặt cho nó.
Mô hình này được triển khai tại Việt Nam và thu hút sự quan tâm của dư luận.
Thậm chí được giới thiệu như một giải pháp kích cầu du lịch với các ưu điểm so với du lịch thông thường.
Như chi phí tiết kiệm hơn, chỉ vài trăm nghìn đồng mỗi đêm nghỉ tại khách sạn cao cấp bất kỳ.
Trong hệ thống bất động sản doanh nghiệp.
Tiết kiệm 70% so với mua kỳ nghỉ thông thường.
Khách hàng có toàn quyền sử dụng và quyết định đối với gói lưu trú mình đang sở hữu.
Bao gồm trao đổi, mua bán, cho thuê khi không có nhu cầu sử dụng.
Coi đây là một kênh đầu tư sinh lợi nhuận.
Thời điểm hiện tại đang là cao điểm du lịch hè, nhu cầu nghỉ dưỡng nghỉ mát của người dân tăng cao.
Một số doanh nghiệp chủ đầu tư tư vấn viên bán sản phẩm dịch vụ.
Chủ động gọi điện thoại thông báo chương trình tri ân khách hàng.
Với những lời mời chào hấp dẫn, đưa ra chính sách khuyến mại chiết khấu hấp dẫn.
Tặng voucher ưu đải để lôi kéo người dân tham gia.
Ngay khi tư vấn thành công, họ đưa hợp đồng cho khách hàng ký trong khoảng thời gian nhanh chóng.
Trong khi hợp đồng với nhiều trang giấy A4, nhiều người không đọc kỹ hoặc không hiểu rõ.
Ký các điều khoản không rõ ràng.
Trong hợp đồng cài nhiều điều khoản bảo vệ lợi ích đơn phương cho bên cung cấp dịch vụ.
Gây bất lợi cho khách hàng, gây khó khăn cho cơ quan chức năng.
Trong việc xác định dấu hiệu tội phạm và bảo vệ nạn nhân khi xảy ra tranh chấp khiếu nại.
Cơ quan công an nhận được nhiều đơn của người dân khiếu nại tố giác.
Một số công ty kinh doanh sở hữu kỳ nghỉ du lịch về việc tham gia hợp đồng chia sẻ kỳ nghỉ.
Nhưng không được hưởng đúng quyền lợi như bên cung cấp dịch vụ đã cam kết hoặc quảng cáo.
Phát sinh thêm nhiều chi phí.
Khách hàng không thể bán lại cho người khác cũng như không thể đòi lại được tiền.
HFV khi mà ký hợp đồng thì hứa hẹn rất là nhiều điều để mà thuyết phục các nhà đầu tư.
Để mà ký hợp đồng thanh toán tiền.
Nhưng mà khi mà thực hiện dịch vụ thì lại tìm đủ mọi cách để mà từ chối.
Và không có cung cấp dịch vụ như là thỏa thuận.
Bản thân tôi chưa hề sử dụng được bất kỳ dịch vụ nào của HHV.
Kể từ khi tôi ký hợp đồng mua điểm vào tháng 10 năm 2020 tới hôm nay.
Thì tôi thấy HSV có dấu hiệu là nhận tiền nhưng mà lại.
Trốn tránh trách nhiệm.
Khi mà ký kết cái hợp đồng sở hữu này, kỳ nghỉ này thì một số trường hợp thì cái dự án của chúng ta.
Chỉ còn nằm trên giấy, có nghĩa là cái dự án nó chưa hình thành.
Chưa đi vào khai thác, chưa đi vào khai thác cho thuê hoặc khai thác sở hữu bất kỳ nghỉ.
Thì như vậy thì cái câu chuyện về uy tín, về năng lực của các chủ đầu tư.
Cũng như là về cái thị trường là chúng ta phải kiểm soát.
Bởi vì trên thực tế có nhiều trường hợp mà chúng ta đã ký hợp đồng.
Nhưng mà do là dự án chậm triển khai, chậm xây dựng.
Và các cái thỏa thuận liên quan đến cái việc sở hữu kỳ nghỉ.
Việc giải quyết các khoản lợi nhuận lãi suất nếu có bù đắp.
Thì hầu như là trên thực tế là sẽ không được thực hiện.
Và còn liên quan đến câu chuyện là uy tín của chủ đầu tư.
Mà nếu như vấn đề này không được giải quyết một cách triệt để.
Thì trên thực tế là phát sinh rất là nhiều các cái tranh chấp.
Trước tình hình trên, Bộ Công an khuyến cáo người dân nâng cao cảnh giác.
Với hoạt động sở hữu kỳ nghỉ du lịch.
Tìm hiểu kỹ về tư cách pháp lý và khả năng cung ứng dịch vụ doanh nghiệp.
Trước khi mua gói dịch vụ sở hữu kỳ nghỉ du lịch.
Người dân cần nghiên cứu kỹ hợp đồng trước khi ký kết.
Đặc biệt chú ý đến các điều khoản liên quan đến quyền lợi của khách hàng.
Trách nhiệm của doanh nghiệp, giá trị hợp đồng và các loại chi phí liên quan.
Điều khoản chấm dứt hợp đồng và xử lý vi phạm.
Người dân cần kịp thời phản ánh tố giác đến cơ quan công an.
Các tổ chức doanh nghiệp và cá nhân lợi dụng hoạt động sở hữu kỳ nghỉ du lịch.
Để thực hiện các hành vi vi phạm pháp luật.
Bộ Công an đề nghị cơ quan chức năng có liên quan.
Tăng cường công tác quản lý nhà nước.
Tiến hành kiểm tra, giám sát hoạt động của các tổ chức doanh nghiệp kinh doanh.
Sở hữu kỳ nghỉ du lịch đúng quy định pháp luật.
Đảm bảo quyền và lợi ích chính đáng của người dân.
Liên quan đến việc triệt phá bắt giữ hai băng nhóm giang hồ.

Chuyên bảo kê, cưỡng đoạt tài sản tại chợ đầu mối Bình Điền.
Hầu hết các nạn nhân đều không dám phản ứng hoặc phản ứng yếu.
Do biết được lai lịch nhóm bảo kê cưỡng đoạt tài sản.
Có họ hàng gần với châu Phát Lai Em.
Một đối tượng có số má trong băng nhóm tội phạm Năm Cam trước đây.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ sắc bén.
Công an tp Hcm đã triệt phá thành công, bắt giữ các đối tượng cầm đầu.
Và toàn bộ băng nhóm tội phạm trả lại bình yên cho chợ Bình Điền.

Trước đó, ngày 17 tháng 4 năm 2023.
Công an tp Hcm đã huy động hàng trăm cán bộ chiến sĩ của các phòng nghiệp vụ.
Và công an quận 8 bắt quả tang các đối tượng trong băng nhóm tội phạm.
Do Châu Phát Ti cầm đầu khi đang thực hiện hành vi cưỡng đoạt tài sản.
Với số tiền 900 triệu đồng của một số tiểu thương tại chợ Bình Điền.
Quá trình truy xét.
Mở rộng vụ án.
Công an thành phố đã bắt giữ các đối tượng chủ mưu cầm đầu.
Và toàn bộ băng nhóm tội phạm này.
Bước đầu chứng minh số tiền các đối tượng cưỡng đoạt của các tiểu thương.
Hộ kinh doanh dịch vụ vận chuyển hàng hóa trong chợ Bình Điền.
Với số tiền hơn 2,8 tỷ đồng.
Hoạt động song song cùng với băng nhóm nói trên tại khu vực chợ Bình Điền.
Băng nhóm còn lại do Nguyễn Văn Tuấn cầm đầu cùng năm đàn em.
Tuấn có mối quan hệ họ hàng với nhóm Châu Phát Ti, Châu Phát Tuấn, Châu Phát Hùng.
Và là cháu của bị can Châu Phát Lai Em, đàn em của Nam Cam.
Quá trình điều tra truy xét, công an bắt giữ toàn bộ các đối tượng.
Trong băng nhóm tội phạm do Nguyễn Văn Tuấn cầm đầu để điều tra về các tội.
Vi phạm quy định về bảo vệ động vật nguy cấp, quý, hiếm.
Gây rối trật tự công cộng và cưỡng đoạt tài sản.
Việc mà bố trí bắt đối tượng quả tang cũng như là truy xét bắt khẩn cấp.
Thì đây là một cái sự phối hợp chặt chẽ.
Giữa trong các đơn vị trong ban chuyên án.
Trong đó đặc biệt là lực lượng trinh sát của công an quận.
Lực lượng trinh sát của phòng cảnh sát hình sự, phòng BC, phòng cảnh sát ma túy.
Và đặc biệt là cái sự chỉ đạo chặt chẽ, sâu sát của ban giám đốc công an thành phố.
Đã giúp cho ban chuyên án chúng tôi là triệt xóa thành công.
Băng nhóm tội phạm hoạt động tại chợ Bình Điền.
Đến nay, cơ quan cảnh sát điều tra Công an tp Hcm đã khởi tố tổng cộng 5 vụ án trên 14 bị can.
Để tiếp tục điều tra làm rõ vai trò, vị trí của các đối tượng, xử lý nghiêm, triệt để.
Và đúng bản chất hoạt động phạm tội cưỡng đoạt tài sản của hai băng nhóm tội phạm này.
Đồng thời, lãnh đạo công an thành phố đã chỉ đạo công an quận 8 phối hợp công an huyện Bình Chánh.
Nâng cao hơn nữa hiệu quả công tác chuyển hóa địa bàn, kéo giảm tội phạm.
Và xử lý nghiêm các trường hợp buôn bán trái phép phía ngoài khu vực chợ.
Không để các đối tượng lợi dụng để hoạt động bảo kê, từng bước đưa hoạt động kinh doanh của tiểu thương.
Đi vào nề nếp, mang lại bộ mặt mới cho chợ đầu mối Bình Điền phát triển theo hướng văn minh.
Hiện đại, góp phần vào sự phát triển kinh tế, xã hội của thành phố và cuộc sống bình yên, hạnh phúc của nhân dân.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tp Hà Nội đang tạm giữ bà Vũ Thị Thúy, 40 tuổi, quê tại tỉnh Thanh Hóa.
Tổng giám đốc Công ty Cổ phần Đầu tư Thương mại Bất động sản Nhật Nam để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Bà Thúy bị tạm giữ vì có hành vi đưa ra thông tin sai sự thật về công ty Nhật Nam có nhiều bất động sản.
Dự án đầu tư có lợi nhuận cao để huy động vốn của nhiều cá nhân rồi sử dụng một phần tiền này để trả lãi cho các cá nhân trên.
Từ đó thì bà Thúy chiếm đoạt số tiền đặc biệt lớn.
Công ty bất động sản Nhật Nam thành lập nhiều chi nhánh và các văn phòng giao dịch bất động sản.
Tại các tỉnh thành phố trên cả nước, lôi kéo nhiều nhà đầu tư tham gia góp vốn với cam kết trả lợi nhuận hàng ngày.
Với tỷ suất lợi nhuận cao từ 5 đến 7% một tháng, tương đương với 60 đến 84% một năm, kèm theo nhiều ưu đãi bất động sản.
Hoạt động này được nhiều cơ quan, trong đó có Cục An ninh Kinh tế Bộ Công an.
Cảnh báo tiềm ẩn nhiều rủi ro cho nhà đầu tư, nguy cơ phức tạp về an ninh kinh tế, an ninh trật tự.
Lực lượng chức năng tỉnh Tiền Giang vừa phát hiện một phương tiện vận chuyển.
Một số lượng lớn cát từ ngoài biển vào nội địa tại khu vực tuyến sông Cửa Tiểu thuộc xã Tân Thành, huyện Gò Công Đông, tỉnh Tiền Giang.
Khoảng rạng sáng ngày 5 tháng 9, tổ công tác phối hợp giữa đồn biên phòng Tân Thành với đồn biên phòng Phú Tân.
Tổ chức tuần tra trên tuyến sông Cửa Tiểu thuộc ấp Đèn Đỏ, xã Tân Thành, huyện Gò Công Đông.
Thì phát hiện và kiểm tra phương tiện của ông Nguyễn Toàn Thắng điều khiển đang vận chuyển khoảng hơn 240 mét khối cát.
San lấp hành trình từ biển vào nội địa. Trên phương tiện còn có hai người đi cùng.
Tại thời điểm kiểm tra, thuyền trưởng của phương tiện không xuất trình được các loại giấy tờ có liên quan đến phương tiện.
Như sổ nhật ký hành trình, hóa đơn chứng từ liên quan chứng minh tính hợp pháp đến hàng hóa theo quy định.
Căn cứ vào kết quả kiểm tra, tổ công tác phối hợp đã tiến hành lập biên bản, xử lý theo quy định của pháp luật.
Hơn 2.000 lít dầu đeo không rõ nguồn gốc xuất xứ do bà Ngô Thị Bình.
Tuổi, trú tại tỉnh Quảng Ngãi mua bán và tàng trữ trái phép đã bị tạm giữ để điều tra, xử lý theo quy định của pháp luật.
Theo đó, lực lượng chức năng phát hiện ông Đào Anh Nguyên, 31 tuổi, trú tại tỉnh Bình Định.
Điều khiển xe mô tô chở theo bốn can nhựa loại 30 lít bên trong có chứa dung dịch màu vàng nhạt.
Tiến hành kiểm tra, ông Nguyên khai báo số dung dịch trên là dầu đeo do bà Ngô Thị Bình thuê vận chuyển.
Kiểm tra kho hàng của bà Bình ở thôn Phú Long 1, xã Bình Phước, lực lượng chức năng phát hiện.
Bà Bình tàng trữ 10 phi sắt loại 200 lít bên trong chứa đầy dầu đeo.
Bà Bình khai nhận đó là dầu trôi nổi không có hóa đơn xuất xứ do bà lén lút thu mua để bán lại cho các cơ sở kinh doanh xăng dầu để thu lời.
Thưa quý vị, thời gian vừa qua, lực lượng công an trên cả nước đã điều tra, xử lý, bắt giữ nhiều đối tượng thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Dưới hình thức hợp đồng góp vốn, mượn vốn.
Theo đánh giá thì những đối tượng này thường hiểu biết pháp luật, nhưng với mục đích xấu, chúng đã giăng ra nhiều cái bẫy để hòng dụ lừa người dân.
Bà Đào Thị Bảo quê ở Hải Dương là kế toán của một doanh nghiệp.
Bản thân bà cũng tìm hiểu kỹ các quy định pháp luật nhưng sập bẫy dưới hình thức hợp đồng mượn vốn.
Đưa ra rất nhiều hình ảnh là cái vườn sâm Ngọc Linh công nghệ cao đưa vào, đưa lên những cái trang web rồi.
Gửi qua cái cậu mà đến giới thiệu với bản thân gia đình nhà tôi ấy.
Sau khi tôi rất tin tưởng thì tôi lại vận động cả anh em, cả hàng xóm, huy động là tổng cộng là 1 tỷ 700 triệu đồng.
Còn hợp đồng của tôi kia bản giấy trắng mực đen vẫn còn đấy.
Không chỉ bà Bảo, hiện trên cả nước mỗi ngày đều có rất nhiều nạn nhân mắc bẫy lừa đảo dưới hình thức góp vốn, mượn vốn.
Tại Hà Nội, sáng ngày 6 tháng 9, Tòa án Nhân dân thành phố đã mở phiên tòa hình sự sơ thẩm xét xử bị cáo.
Nguyễn Văn Cường là giám đốc công ty cổ phần đầu tư phát triển xây dựng thương mại Cường Thịnh về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản hơn 46 tỷ đồng.
Cũng qua hình thức hợp đồng vay vốn để kinh doanh bất động sản.
Trước đó tại Cao Bằng, Phòng Cảnh sát Kinh tế cũng bắt giữ Hoàng Thị Thúy Lường với tội danh lừa đảo số tiền hơn 18 tỷ đồng.
Với thủ đoạn đề nghị góp vốn để kinh doanh.
Hay tại Quảng Ngãi, vẽ ra nhiều dự án không có thật, Nguyễn Thị Hậu cũng dụ lừa rất nhiều người dân góp vốn cho mình nhưng chỉ dùng để tiêu xài cá nhân.
Trong cái bối cảnh hội nhập kinh tế như hiện nay thì các cái doanh nghiệp, cái nhu cầu mà cần vốn của các doanh nghiệp để mà phát triển kinh doanh và để cạnh tranh thì là một cái nhu cầu chính đáng.